Hiện nay, ngành nuôi trồng thủy sản là một trong những thế mạnh của nước ta.
Mỗi năm ước tính lượng thủy sản như tôm xuất đi thế giới đạt con số khá cao.
Chính vì vậy, thời gian gần đây, người dân tập trung phát triển mạnh hơn ngành này.
Kéo theo vấn nạn ô nhiễm môi trường đáng báo động.
Nhiều cơ quan chức năng, công ty thủy sản đang cấp bách tìm giải pháp xử lý nước thải ngành nuôi trồng thủy sản.
Tại Cà Mau và Bạc Liêu hiện đang thực hiện công tác nghiên cứu.
Cũng như từng bước triển khai mô hình nuôi tôm không xả thải.
Nhằm giúp người nuôi tôm cải thiện chất lượng môi trường và ổn định lâu dài.
Thời gian qua, ngành nuôi tôm quy mô công nghiệp tại Cà Mau.
ngày càng phát triển được nhiều nguyên liệu
Tuy nhiên, ý thức của người dân về bảo vệ môi trường xung quanh lại chưa được nâng cao.
Do vậy mà tình trạng ô nhiễm môi trường ngày càng phổ biến hơn.
Gây ảnh hưởng không hề nhẹ với môi trường cũng như sức khỏe con người.
Cụ thể như bùn thải, lượng thức ăn dư thừa, lượng phân do tôm thải ra không được xử lý đúng cách.
Sau một thời gian dài tích tụ, sản sinh ra nhiều chất độc hại khác nhau.
Nguồn nước thải trong quá trình nuôi trồng và nước thải trong quá trình chế biến xả trực tiếp.
Theo đường ống thải ra các khu vực lân cận.
Gây ảnh hưởng đến con người và vật nuôi.
Trước thực trạng trên, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Cà Mau đã phối hợp với Viện Khoa học Thủy sản 2.
Thử nghiệm thành công mô hình nuôi tôm không xả thải tại huyện Cái Nước và Đầm Dơi.
Mô hình nuôi tôm không xả thải hay còn gọi là mô hình nuôi tôm thẻ chân trắng thương phẩm siêu thâm canh 3 giai đoạn.
Sử dụng công nghệ tuần hoàn, ít thay nước và an toàn sinh học đã được đầu tư và thử nghiệm lần đầu tiên tại tỉnh Cà Mau.
Sở cũng đã cho.
Cái cũng đã đề nghị Bộ Khoa học Công nghệ hỗ trợ cho tỉnh Cà Mau một đề tài cấp nhà nước.
Là nghiên cứu phát triển công nghệ xử lý nước tuần hoàn và bùn thải trong cái nuôi tôm siêu thâm canh trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Và một số cái tỉnh ở vùng đồng bằng sông Cửu Long có nuôi tôm như đối Cà Mau.
Cái thứ hai thì trong giai đoạn năm 2022-2023 thì sở cũng đã cho triển khai cái dự án sản xuất thử nghiệm.
Là xây dựng mô hình nuôi tôm thẻ chân trắng thương phẩm siêu thâm canh 3 giai đoạn.
Bằng công nghệ tuần hoàn ít thay nước và an toàn sinh học trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Tôi cũng đánh giá thì cái mô hình thí điểm là các cái công nghệ nuôi 100% không xả thải ra môi trường.
Hoặc ít sa thải, khi xả thải rồi thì chúng ta có cái biện pháp để xử lý bảo vệ môi trường.
Giảm nguy cơ làm lây lan mầm bệnh sang cho các cái vuông nuôi, các cái farm nuôi khác.
Dự án có tên là 3R cho nuôi trồng thủy sản thông minh, thích ứng với biến đổi khí hậu ở.
Vùng hạ lưu đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam 3R4CSA, được nghiên cứu bởi Sở Khoa học.
Và Công nghệ tại phối hợp với Viện Khoa học Thủy sản 2. Được thực hiện tại ấp.
Rau dừa xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước từ tháng 5 năm 2023 đến nay. Kể từ khi mô hình nuôi tôm.
Không xả thải được nghiên cứu và ứng dụng thành công, các ban ngành chức năng đã giảm bớt những lo lắng.
Ô nhiễm môi trường nước. Theo chia sẻ của các hộ dân tại huyện Cái Nước, mô hình mang lại hiệu quả.
Cao, giảm thiểu được chi phí hóa chất xử lý, nhân công và chi phí thay nước cho ao nuôi tôm.
Đặc biệt, sản lượng đạt hơn 20% so với trước đây.
Từ khi Sở Khoa học Công nghệ đưa cái dự án này để nuôi thử nghiệm, tôi tiếp cận cái dự án này vận hành.
Tôi thấy qua một vụ vừa rồi thì cái tốc độ tôm nó phát triển rất là tốt.
Cái giảm được những cái chi phí cơ bản, chẳng hạn như là những cái chi phí của cái hóa chất xử lý nước đầu vào.
Rồi cái về cái nhân sự để vận hành khu nuôi. Thì cái hệ thống tuần hoàn khép kín không xả thải này nó mang lại.
Nhiều cái lợi ích là chúng ta giảm được cái tiền kháng sinh, tôm nít dịch bệnh và bảo đảm được cái môi trường phía.
Ngoài mình không xả thải, mình dùng phân của tôm, mình đẩy qua ao biobloc, từ ao biobloc nó sẽ đẩy qua bên ao cá rô phi. Mình có thêm một nguồn thu nhập cá rô phi.
Rồi từ cá rô phi nó sẽ cho qua hệ thống ba cái ao gông, nó sẽ trả qua lại cái hệ thống nuôi. Một vòng tròn nó cứ vậy đó.
Thì trong cái lúc mà mình vận hành thì nó có những cái lúc mà nó bị cái ao, những cái ao vàng lắng mình nó bị gò.
Rỉ nước rồi nước bốc hơi thì mình cũng có châm bù nhưng rất là ít. Ví dụ như cái ao châm bù có sẵn.
thì xài cho khoảng cả hai tháng đó mình cũng có châm bù nhưng rất là ít ví dụ như cái ao châm bù có sẵn một năm trăm linh khối

m hai diện tích đất để làm ao nuôi và ao dèo. Hệ thống tuần hoàn nước gồm hai ao giá thể.
Ao nuôi cá và 3 ao nuôi trong biển diện tích 6.500 m2 và một ao cấp bù nước hỗ trợ khi hệ thống nước trong ao bị rò rỉ.
Tổng kinh phí lên đến hơn 2,1 tỷ đồng, gấp 3 lần so với nuôi truyền thống. Tuy nhiên, mang lại giá trị kinh tế cao.
Kiểm soát được yếu tố môi trường, nâng cao tỷ lệ sống và an toàn sinh học.
Nếu mà so trước đây thì cái mô hình này mang lại lợi ích, cái lợi nhuận nó lợi lợi hơn khoảng cỡ 30% tất cả về mọi thứ.
Chẳng hạn như mình phải sử dụng clo thuốc tím để mình thay nước giống như những năm trước mà mấy anh em bây giờ cũng vẫn còn.
Số mấy anh em ta nuôi người ta vẫn làm vậy. Mình ghẻ được cái đó nè. Ví dụ khu ở đây nuôi được.
Khu ở đây nó 4 ao nuôi thì ngày trước mình phải cần tới 4 nhân sự đó. Còn bây giờ mình chỉ cần có một người, chủ yếu là biết sơ sơ về trộn khói thuốc để trộn rồi xử lý cơ bản những cái lặt vặt ở trong ao.
Đây là hệ thống khép kín và tái sử dụng nước lớn hơn 90% nên tối thiểu lây truyền bệnh từ quá trình cấp nước.
Tuy nhiên, mầm bệnh cũng có thể lây lan từ dụng cụ dùng để sản xuất của từng giai đoạn nuôi.
Nên được vệ sinh và dùng riêng biệt chống nhiễm chéo.
Ao sẵn sàng đã được xử lý và được rào kín kiểm soát vật chủ trung gian lây bệnh trong quá trình nuôi như là cua, còng và cá tạp.
Nước sử dụng để thay được diệt trùng và ký chủ trung gian.
An toàn sinh học cho con người lao động cũng thiết lập tránh lây lan mầm bệnh.
Hạn chế tối đa đối tượng có khả năng mang mầm bệnh như khách tham quan, người trực tiếp lao động phải có dụng cụ riêng và phòng chống.
Giá thể lọc là hai loại gông, một là gông mền, hai là gông câu chỉ vàng.
Nước được là lọc từ cái gông mền và qua gông câu chỉ vàng và trở về ao nuôi.
Đặc biệt là cái mô hình này là không thay nước ra ngoài môi trường bên ngoài, chỉ cấp bù khi lượng nước mất đi.
Mô hình này thì mình chọn những cái hộ là đã có ao đầm sẵn để mình thực hiện đầu tư.
Tất cả trang thiết bị, máy móc thì dự án hỗ trợ khoảng 29.
Con giống, thức ăn, thuốc hóa chất.
Thì hỗ trợ khoảng
Thì tổng chi phí của mô hình này thì nói chung là khi có ao đầm sẵn thì mình thực hiện thì khoảng từ 300 đến 500 triệu.
Đây là kỹ thuật mới so với Việt Nam và cả thế giới.
Giảm được chi phí sản xuất, sản lượng đạt 60-70 tấn trên vụ, bình quân mỗi năm từ 6 đến 8 vụ.
Từ đó tăng cường sản lượng.
Đặc biệt, số lượng carbon thải ra của 1 kg tôm rất thấp.
Đạt xu hướng của ngành tôm trong tương lai.
Người tiêu dùng không còn lo sợ hóa chất của các loại thuốc kháng sinh.
Đây là thành tựu lớn nhất công nghệ nuôi tôm không xả thải mang lại.
Tuy nhiên, chi phí đầu tư khá cao.
Hiện Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Cà Mau đã đề xuất chủ trương với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Để thành lập Quỹ phát triển khoa học công nghệ.
Thực hiện cho vay ưu đãi theo chủ trương của Trung ương đã đề ra.
Nếu kịp thời có được nguồn quỹ này thì người dân có nguồn vốn vay ưu đãi.
Thực hiện nhiều mô hình ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến như mô hình nuôi tôm không xả thải này.
Thì bước đầu đánh giá rất là có hiệu quả.
Thì những cái đề tài này, những dự án này thì Sở Khoa học Công nghệ tiếp tục cho tái vụ.
Rồi sau đó sẽ theo dõi, rồi sẽ có cái đánh giá chính thức.
Thì trong quá trình thì thử nghiệm hay hoặc là nghiên cứu.
Thì lúc đó thì các cái nhà khoa học, các cái nhóm nghiên cứu người ta mới hoàn thiện lại công nghệ.
Đánh giá cái hiệu quả công nghệ.
Nếu mà chúng ta xử lý được triệt để các chất thải thải ra môi trường.
Cái thứ hai là tái sử dụng các cái chất thải đó thành những cái nguồn dinh dưỡng có ích cho.
Cho các cái loài khác để chúng ta nuôi, để chúng ta phát huy giá trị đó.
Thì Sở Khoa học Công nghệ sẽ nghiệm thu các cái đề tài dự án này.
Và đồng thời sẽ tổ chức hướng dẫn tập huấn cho người dân nhân rộng.
Đặc biệt những có hiệu quả thì tụi tôi sau này sẽ phối hợp với Hội Nông dân tỉnh.
Rồi đối với.
Các cái hợp tác xã, các cái doanh nghiệp để làm sao nhân rộng các mô hình.
Nuôi có hiệu quả này trên địa bàn tỉnh Cà Mau trong thời gian tới.
Tại Bạc Liêu, kỹ thuật nuôi tuần hoàn nước hiện không còn lạ lẫm đối với người nuôi tôm nơi đây.
Mà thậm chí nhiều doanh nghiệp lớn cho biết mô hình đang áp dụng có nguồn gốc.
Từ chính hộ dân nuôi tôm.
Những mô hình này giúp giảm chi phí trong giá thành nuôi tôm mà tôm lại sạch bệnh, bán được giá cao.
Theo Chi cục Thủy sản tỉnh Bạc Liêu, mô hình nuôi tôm theo hướng tuần hoàn nước như trên.
Chiếm lượng lớn ở Bạc Liêu với mức khoảng 80% số hộ nuôi.
Tình trạng nuôi tôm rồi xả thải trực tiếp ra kênh rạch hầu như không còn.
Nên tỷ lệ thành công của nuôi tôm siêu thâm canh đạt hơn 80%.
Đặc biệt, loại tôm cỡ 20 con trên 1 ký đang rất phổ biến trong dân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ sinh học Trúc Anh tại Bạc Liêu.
Dành một khoảng đất nhỏ làm nơi gom nước thải về.
Rồi xử lý, lọc qua các lớp lưới và qua một lớp lọc sinh học.
Bơm nước đã xử lý lần lượt qua các ao lắng được thiết kế theo kiểu chích dắt.
Nhằm đảm bảo nước được lọc sạch hoàn toàn trước khi đưa qua ao thứ năm.
Rồi bơm ngược trở lại ao nuôi.
Ở đây là một cái mô hình mà là nơi cầm tay chỉ việc, cũng là mô hình điểm.
Để là tư vấn chuyển giao cái công nghệ nuôi tôm cho bà con.
Chính vì như thế đó là với cái là thiết kế.
Cái hệ thống tuần hoàn nước lại.
Rồi thu phân lại để tránh xả thải ra môi trường.
Đó là một cái điều quan trọng nhất.
Và chính vì đã tuần hoàn lại được thì cũng góp phần là giảm được cái chi phí trong cái quá trình nuôi.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là cũng giảm được cái rủi ro.
Khi mà chúng ta lấy trực tiếp nước từ ngoài sông trong các cái mùa.
Và đặc biệt khi cái tuần hoàn được cái mô hình mà tuần hoàn nước này.
Rồi là thu lắng lấy lại phân này.
Thì ở đây là nó sẽ phù hợp cho rất nhiều các cái vùng mà bà con khó khăn về nước.
Bởi vì về mùa mà độ mặn thấp, độ mặn nước là 0 phần ngàn.
Thì cái mô hình này nó sẽ giúp cho bà con là tối ưu được các cái tài nguyên nước.
Tuy nhiên, theo đánh giá của tiến sĩ Lê Anh Xuân.
Tất cả mọi công đoạn nuôi đều không được xem nhẹ.
Và phải chuẩn bị thật kỹ lưỡng.
Người nuôi phải theo một quy.
Trình được kiểm soát nghiêm ngặt.
Không sử dụng kháng sinh hay hóa chất trong suốt vụ nuôi.
Đặc biệt trong quá trình nuôi.
Công ty đã sử dụng các chế phẩm từ sinh học thay cho hóa học.
Bổ sung khoáng có khả năng thay 100% vôi cho ao nuôi.
Giúp tiết kiệm chi phí, giảm công lao động và chống trơ đáy ao.
Đồng thời sử dụng chế phẩm sinh học còn giảm được rủi ro.
Nhờ kiểm soát tốt môi trường, thức ăn và dịch bệnh.
Từ đó, tạo sản phẩm an toàn chất lượng với những con tôm khỏe mạnh.
bóng đẹp, không tồn dư kháng sinh hay hóa chất.
Đáp ứng được những yêu cầu của người tiêu dùng khó tính.
Và tạo nên thương hiệu cho con tôm Việt Nam trên thị trường thế giới.
Vì đây là một mô hình điểm.
Vừa là khẳng định cái quy trình không có sử dụng kháng sinh hóa chất trong cái quá trình nuôi.
Trong cái ao nuôi đấy là không có sử dụng kháng sinh hóa chất.
Và như vậy với cái lọc tuần hoàn này.
Thì.
Hiện nay là công ty cũng đã và đang triển khai cho rất nhiều các tỉnh.
Sau 20 tiếng đồng hồ.
Thì nước ở trong ao là sẽ được tuần hoàn giữa lại toàn bộ cái thức ăn thừa.
Phân tôm xác tảo qua một cái lớp lưới.
Và như vậy đó là tuần hoàn ngược lại.
Thì là lúc đó là chúng ta lại vừa cấp được oxy.
Vừa có nguồn nước mới, vừa cấp được oxy.
Và đặc biệt ở đây chúng tôi sử dụng cả các cái biofilm và cái màng lọc biofilm nữa.
Để làm sao nước.
Khử lực luôn khí độc.
Bởi vì cái lọc cơ học là cái thứ nhất.
Nhưng mà lọc cái về sinh học nữa.
Với cái mô hình mà tuần hoàn nước được như thế này.
Và sử dụng công nghệ sinh học được.
Thì góp phần giảm được cái rủi ro cho bà con.
Và có thể đưa về được các cái size lớn tùy theo thị trường nhu cầu.
Trong cái bối cảnh biến đổi khí hậu.
Mà đặc biệt là cái ô nhiễm môi trường hiện nay.
Nó có vai trò giúp cho những người nuôi tôm.
Có thể là sử dụng những vi sinh ngay bản địa.
Có chất lượng.
Và quan trọng nữa đó là chúng ta sử dụng vi sinh.
Để chúng ta giải quyết vấn đề môi trường.
Trong ngành nuôi tôm công nghiệp hiện nay.
Và giảm cái việc sử dụng hóa chất kháng sinh.
Tăng cái giá trị của ngành tôm.
Để chúng ta xây dựng cái thương hiệu tôm của chúng ta.
Có chất lượng, có giá trị.
Và đảm bảo cái công tác bảo vệ môi trường và truy xuất nguồn gốc.
Để góp phần giúp người dân sản xuất theo hướng an toàn hữu cơ.
Cần hạn chế sử dụng các loại kháng sinh hóa chất.
Chuyển sang sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Như men vi sinh.
Nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm.
Cần nghiên cứu xây dựng các quy trình công nghệ nuôi trồng an toàn sinh học.
Công nghệ xử lý nước thải tương quan khép kín.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đặc biệt, các địa phương cần đề xuất các bộ ngành trung ương.
Xem xét tạo điều kiện thuận lợi.
Để có cơ chế chính sách phù hợp giúp hộ dân nuôi tôm.
Tiếp cận được nguồn vốn tín dụng đầu tư cho sản xuất.
Nhất là nuôi tôm siêu thâm canh.
Ứng dụng công nghệ cao.
Nhằm khuyến khích tạo sự lan tỏa mạnh từ mô hình này.